Nhạc sĩ Lê Việt Hòa được biết đến với những ca khúc mang âm hưởng dân gian đằm thắm, mượt mà.
Như Gửi sông La, Cô gái Nà Hang, Lá diêu bông, Nhớ xứ Đoài.
Trong đó phải kể đến ca khúc được nhiều người yêu thích nhất, Gửi em chiếc nón bài thơ.
Ca khúc được sáng tác năm 1975 và được xem là một trong những bản tình ca đầu tiên của ngày đất nước thống nhất.
Dù nhạc sĩ Lê Việt Hòa nay đã đi xa, nhưng những giai điệu trong các sáng tác của ông.
Vẫn còn đọng mãi trong lòng mỗi công chúng yêu nhạc.
Trước khi đến với nội dung này, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa văn nghệ đáng chú ý đã diễn ra tuần qua.
Mới đây, Viện Pháp tại Hà Nội đã tổ chức hội thảo minh họa truyện Kiều dưới cách nhìn Minh Triết Việt.
nhân kỷ niệm hai trăm linh năm ngày mất của doanh nhân văn hóa thế giới đại thi hảo nguyễn dù một nghìn bảy trăm sáu mươi năm một nghìn tám trăm hai mươi
Hội thảo nhằm tiếp cận thông tin để giải đáp những thắc mắc.
Và đưa những giả thuyết mới về những góc khuất trong lịch sử Truyện Kiều.
Hội thảo xoay quanh các nội dung chính: tìm hiểu cách sử dụng con số của Nguyễn Du trong Truyện Kiều.
Dưới cách nhìn Minh Triết Việt, khảo sát, phản biện và kiến nghị về những chú giải lệch lạc về Truyện Kiều.
Trong sách giáo khoa và các ấn bản.
Bên cạnh đó cũng làm rõ các vấn đề để khẳng định Thanh Tâm Tài Tử và Kim Vân Kiều Truyện là tác giả và tác phẩm của người Việt.
Vừa qua, Cục Công tác Đảng Công tác Chính trị, Bộ Công an phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam tổ chức lễ bế mạc và trao thưởng Liên hoan nghệ thuật sân khấu toàn quốc.
về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân lần thứ tư.
Liên hoan nghệ thuật sân khấu về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân có sự tham gia của 27 đơn vị.
Nghệ thuật sân khấu chuyên nghiệp trên cả nước với 33 vở diễn thuộc 4 loại hình gồm 4 vở chèo.
Sáu vở cải lương, 5 vở dân ca kịch và 18 vở kịch nói.
Ban tổ chức đã trao 72 huy chương bạc, 59 huy chương vàng cho các diễn viên xuất sắc của liên hoan.
Trong đó có 9 đơn vị đạt giải bạc, 7 đơn vị đạt giải vàng tập thể.
Với mong muốn tôn vinh các họa sĩ đã khẳng định tên tuổi, vị thế trên thị trường mỹ thuật trong nước và quốc tế.
Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm, Bộ.
Đã tổ chức trưng bày triển lãm tác phẩm của các họa sĩ đương đại hàng đầu trên thị trường mỹ thuật tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, Hà Nội.
Đánh giá tiêu chí tác giả có tác phẩm chất lượng nghệ thuật tốt, có dấu ấn cá nhân và tác giả bán được nhiều tác phẩm và có vị trí trên thị trường mỹ thuật.
Ban tổ chức và giám tuyển của triển lãm đã lựa chọn ra 19 họa sĩ, gồm 12 họa sĩ ở Hà Nội và 7 họa sĩ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm là hoạt động góp phần ghi nhận những thành tiệu, nỗ lực của họa sĩ cho sự phát triển của thị trường mỹ thuật Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Mới đây tại Hà Nội, Viện Bảo tồn Di tích, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức buổi triển lãm kiến trúc làng Việt truyền thống và ra mắt cuốn sách Kiến trúc làng Việt cổ Việt Nam qua tư liệu Viện Bảo tồn Di
triển lãm kiến trúc làng việt cổ việt nam qua tư liệu viện bảo tồn di tích
Triển lãm kiến trúc làng Việt truyền thống giới thiệu 6 ngôi làng Việt trải dài từ làng Thổ Hà, tỉnh Bắc Giang, làng Cự Đà, Hà Nội, làng Nôm ở tỉnh Hưng Yên, làng Hành Thiện ở Nam Định, làng Phước Tích và làng An Truyền ở Thừa Thiên Huế.
Đây đều là những ngôi làng Việt tiêu biểu đã được Viện Bảo tồn Di tích tiến hành khảo cứu, điều tra liên tục trong nhiều năm với các thông tin về lịch sử văn hóa, về quỹ di sản kiến trúc cùng các bản vẽ chi tiết các công trình kiến trúc cổ, tiêu biểu và các ảnh chụp chất lượng cao sinh động. Những ngôi làng ở nông thôn, ngôi làng bình dị ở nông thôn Việt Nam từ Bắc đến miền Nam chứa đựng rất nhiều những cái giá trị về lịch sử, về văn hóa nhân văn và kiến trúc. Thì trong.
Cái điều kiện mà hiện nay cái việc đô thị hóa, phát triển kinh tế xã hội ở nông thôn thì những ngôi nhà cổ bị biến mất đi rất nhiều và cả không gian làng cổ cũng bị thay đổi đi.
Thì những cái tài liệu này chúng tôi nghĩ là rất hết sức là quý giá cho cái việc mà gìn giữ bảo tồn những cái ngôi làng.
Cùng đợt trưng bày triển lãm, ấn phẩm Kiến trúc làng cổ Việt Nam qua tư liệu Viện Bảo tồn Di tích tập 1 viết về 6 ngôi làng tiêu biểu trên cũng đã được giới thiệu tới các nhà nghiên cứu và đông đảo bạn đọc yêu di sản, yêu làng Việt truyền thống.
Những ngôi làng cổ được giới thiệu trong cuốn sách này không chỉ là chủ nhân của những di sản kiến trúc, thậm chí những di tích độc hiếm cần được giữ lại, mà còn là những thiết chế chuyển động trong dòng chảy của thời đại, của hiện đại hóa.
Nhìn vào ấn phẩm này thấy được cái công phu và cái tính hệ thống của cuốn sách, tức là nó có được những điểm nhấn của những cái công trình tiêu biểu.
Ví dụ khi đến một ngôi làng, chúng ta có ngôi đình, ngôi chùa, đền miếu thì ở trong cuốn sách này.
Và ghi được những cái.
Lịch sử của ngôi làng, ghi được những quá trình mà hình thành, xây dựng và những cái dấu ấn đặc sắc về kiến trúc.
Trong thời gian tới, cuốn sách Kiến trúc làng cổ Việt Nam qua tư liệu Viện Bảo tồn Di tích tập 2 cũng sẽ tiếp tục ra mắt bạn đọc.
Việc tư liệu hóa một cách chuyên nghiệp bởi đội ngũ có kiến thức, khảo cứu, lưu giữ đầy đủ, xuất bản và số hóa.
Chính là giải pháp hữu hiệu nhất để các thế hệ mai sau có cơ sở khoa học để thực hiện bảo tồn.
Cuốn sách này đã mang lại cho các nhà quản lý.
Các nhà nghiên cứu những góc nhìn đa chiều về làng cổ Việt để vừa bảo tồn di sản làng, kiến trúc làng Việt.
Vừa phát triển kinh tế xã hội địa phương trong cuộc sống đương đại mà không làm mất đi các giá trị truyền thống đặc sắc.
Thơ ca từ xa xưa cho đến ngày nay vẫn có một vị trí nhất định trong đời sống tinh thần của con người.
Tuy nhiên, ở thời đại mà công nghệ bùng nổ, nhiều loại hình giải trí phát triển.
Thơ ca có phần bị lấn át.
Những người yêu thơ, sáng tác thơ vẫn luôn tìm cho mình câu trả lời trước câu hỏi.
Giá trị của thơ ở đâu trong thời đại 4.0 này?
Chuyên mục Vấn đề sự kiện hôm nay sẽ bàn về vấn đề này.
Thơ ca đến với cuộc sống từ khi nào khó có thể trả lời đích xác.
Nhưng một điều chắc chắn không ai có thể phủ nhận, đó là nếu không có thơ ca.
Cuộc sống sẽ nghèo nàn, vô vị, tâm hồn tình cảm của con người sẽ trở nên cằn cỗi.
Đến với thơ ca so với tuổi đời tuy có hơi muộn.
Thế nhưng với nhà thơ Ngọc Lê Ninh, sứ mệnh của nhà thơ đối với anh.
Không chỉ là tiếng nói của bản thân mà còn là tiếng nói của những tâm hồn đồng điệu.
Theo tôi thì thơ là một sự chắt lọc tinh túy của tâm hồn và tinh thần của con người.
Và là cái tấm lăng kính phản chiếu tâm tư cuộc sống, sự vật, hiện tượng.
Rồi thông qua sự lao động miệt mài của người cầm bút đối với từng con chữ.
Trong nghệ thuật.
Văn học và vấn đề cốt lõi để thơ sống mãi nhé và gần gũi với bạn đọc hơn.
Đó là nhà thơ phải có niềm thơ say đắm, luôn sáng tạo, luôn đổi mới.
Sử dụng ngôn ngữ mới, lạ hóa ngôn từ, lạ hóa nhịp điệu, vần tầm tư tưởng trong thơ ca.
Với tâm thế của một người sáng tạo nghệ thuật ngôn từ.
Nhà thơ Ngọc Lê Ninh luôn trăn trở trước những chuyển động mạnh mẽ của thực tại.
Để mang lại những đột phá.
trước những cái thay đổi và những cái tác động bên ngoài
làm ảnh hưởng nhiều người đến cầm bút

Đàn văn học nghệ thuật. Trước những cái thay đổi và những cái tác động bên ngoài làm ảnh hưởng nhiều.
Nhiều người đến cầm bút lắm. Tôi rất suy nghĩ về vấn đề này.
Những người cầm bút đích thực là hiện nay thì.
Để mà sống được với trong cái buổi thời đại bây giờ rất là khó khăn.
Câu nói tôi rất thú vị đó là.
Những người làm nhà văn hay nhà thơ.
Thì phải là những thư ký trung thành của thời đại.
Tôi nghĩ rằng là thơ thời hiện đại.
Cũng như là những cái thời đã qua.
Thì đều mang một cái tầm tư tưởng hơi hướng thời đại.
Phục vụ cho thứ nhất là.

Niềm đam mê của người yêu thơ.
Và thứ hai là cũng góp phần vào xây dựng xã hội.
Mong rằng là tất cả các quý bạn bè thi hữu.
Chúng ta cùng nhau có những cái đột phá mới trong thơ.
Để phù hợp hơn với thời đại.
Hòa chung với sự phát triển của kinh tế xã hội.
Thơ ca cũng đang có một vị thế mới.
Tuy nhiên, trước những thành tựu rực rỡ.
Của khoa học kỹ thuật, công nghệ thông tin.
Những nhà thơ như nhà thơ Ngọc Lê Ninh.
Cũng luôn trăn trở đi tìm giá trị đích thực của thơ ca.
Trước những băn khoăn này.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn.
Cùng nhà thơ, nhà văn Nguyễn Sĩ Đại.
Phó Chủ tịch Hội Nhà văn Hà Nội.
Để giúp độc giả có cái nhìn đa chiều.
Trước những thay đổi của thơ ca thời đại số.
Thưa ông, trước cái sự phát triển như vũ bão.
Của thời đại công nghệ số.
Thì thơ ca còn giữ được cái giá trị vốn có của nó nữa không ạ?
Theo tôi nghĩ thì như thế này.
Thơ ca trong thời đại 4.0 này.
Thì có thể.
Là những cái thứ thơ ca bình thường.
Mà theo nôm na nói là.
Chúng ta có thể gọi là thơ ca làng nhạc ấy.
Thì nó sẽ chóng chết.
Nhưng mà thơ ca đích thực của nó.
Thì không những nó còn tồn tại.
Mà nó còn phải là một cái sứ mệnh cao cả hơn.
Khó khăn hơn rất nhiều.
Đấy là điều chỉnh lại sự mất cân bằng.
Trong mỗi con người.
Cũng toàn thể thế giới.
Mà do thời đại.
Thời đại kỹ trị mang lại.
Và điều ấy là rất khó khăn.
Mà điều ấy dù khó khăn mấy.
Thì các nhà thơ và thơ ca cũng phải làm.
Và tôi tin sẽ làm được.
Thời đại 4.0 có thể nói là có những cái tác động.
Không nhỏ tới sự phát triển của thơ ca.
Vậy thì theo ông những cái tác động này là như thế nào ạ?
Chúng ta phải thống nhất một khái niệm.
Theo tôi hiểu thì cái thời đại.
Hay là của công nghiệp 4.0 ấy.
Đây là một khái niệm thuộc về lĩnh vực kinh tế.
Về công nghiệp công nghệ.
Trong cái sự phát triển của kinh tế.
Của công nghệ như vậy.
Thì nó có tác động đến mọi lĩnh vực.
Ở trên hai bình diện.
Một là tạo ra những cái thuận lợi.
Và đồng thời cũng tạo ra những cái thách thức.
Những cái khó khăn.
Và cái thuận lợi thì cũng cực kỳ lớn.
Và khó khăn thì cũng là cực kỳ nan giải.
Và thậm chí có thể là hủy diệt.
Thơ ca vốn sinh ra là để.
Là tiếng nói của tâm hồn.
Thế thì khi con người mà nó đã bị méo mó đi.
Thế thì cái tâm hồn ấy nó không lành mạnh nữa.
Thì nó sẽ tác động đến cái bản chất của thơ ca.
Nó cũng sẽ thay đổi.
Con người sẽ thiếu đi những cái ước vọng cao cả.
Mà nó nặng về một cái phần là cái lợi ích kinh tế.
Và cái kỹ trị.
Và đó là một cái thách thức lớn nhất.
Của cái thời đại chúng ta gọi là thời đại.
4.0. Thế còn về cái thuận lợi.
Tức là trên cái nền tảng internet ấy.
Tạo ra một cái cơ sở dữ liệu rất lớn.
Và tạo ra một cái bạn đọc rất lớn.
Bạn đọc càng lớn.
Thì cái nền văn học.
Nói chung là thơ ca càng có điều kiện phát triển.
Và thứ hai nữa là.
Cái sự phổ biến.
Đối với tất cả mọi người.
Đều có thể trở thành một nhà thơ.
Và trên cơ sở phong trào thì sẽ.
Hy vọng có những cái đỉnh cao.
Và trên cơ sở mà người ta.
Đọc nhiều của không chỉ Việt Nam, thế giới.
Thì văn học Việt Nam và thơ ca Việt Nam.
Sẽ có điều kiện tiếp.
Cận, hội nhập nhanh với thế giới.
Và tạo ra những cái đỉnh.
Nó cũng ngang tầm suy nghĩ.
Tức là cái tính từ cái tính dân tộc.
Đến cái tính nhân loại.
Nó gần hơn.
Trước những cái thách thức của thời đại công nghệ số này.
Thì người sáng tác, nhà thơ.
Phải làm như thế nào để đưa.
Cái đứa con tinh thần của mình đến gần hơn.
Với đại bộ phận công chúng, thưa ông?
Một cái nhà thơ thì không thể đóng cửa.
Không thể ngồi trong tháp ngà mà chỉ viết.
Cho mình xem được.
Đấy là cái chuyện nó xưa rồi.
Người viết bao giờ cũng cần một cái sự chia sẻ đâu.
Muốn một chia sẻ thì mình phải hiểu.
Bạn đọc của mình.
Thì đây là cái điều kiện.
Mà để cho người viết.
Hiểu được bạn đọc của mình có nhu cầu gì.
Và nó tạo cho mình.
Một cái sự thay đổi theo cái thị hiếu.
Nhà thơ Cận Phỉ.
Hiểu biết nhiều hơn về.
Trí thức nhân loại, nhà thơ phải hiểu.
Bạn đọc hơn và nhà thơ phải.
Hiểu một cái chất liệu văn.
Loại chất liệu văn học mới.
Trong đó có ngôn ngữ của thời đại.
Chúng ta hay quen là ngôn ngữ của thời A Còng.
Bởi vì bây giờ cả thế giới nó nói một kiểu.
Nói thế, anh chỉ nói theo một cái lớp ngôn ngữ.
Một cái từng ngôn ngữ anh quen thuộc.
Cho nên là nhà thơ bây giờ phải phấn đấu.
Và tôi tin rằng là khi nào còn con người.
Thì thơ ca vẫn là một cái sức mạnh.
Cái sức mạnh thiêng liêng.
Bởi vì đó là cái.
Cái phần nó cao đẹp nhất.
Thơ ca vẫn có một cái vị trí riêng.
Một vị trí đặc biệt.
Ở trong cái đời sống của mỗi cá nhân.
Cũng như cả một dân tộc.
Cả của nhân loại.
Nhân loại không thể thiếu thơ ca.
Con người không thể thiếu mơ ước.
Nhạc sĩ Lê Việt Hòa sinh ra trong một gia đình có truyền thống cách mạng.
Tại xứ Đoài, Sơn Tây, Hà Nội.
Năm 12 tuổi.
Ông trở thành một liên lạc viên của đội vũ trang tuyên truyền tỉnh.
từ năm một nghìn chín trăm bốn mươi chín
đến năm một nghìn chín trăm năm mươi
Nhạc sĩ Lê Việt Hòa vào thiếu sinh quân.
Trong khoảng thời gian phục vụ trong quân đội.
Ông vừa là một chiến sĩ chiến trường.
Cầm súng bảo vệ quê hương, đất nước.
Vừa là một chiến sĩ nghệ thuật.

Đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Việt Hương.
Là con gái đầu lòng của nhạc sĩ Lê Việt Hòa.
Từ ngày ông đi xa.
Chị vẫn luôn lưu giữ.
Và trân trọng tất cả những kỷ vật.
Đã gắn bó với người cha của mình.
Trong suốt bao nhiêu năm qua.
Mỗi một kỷ vật.
Đều kể những câu chuyện.
Những kỷ niệm đáng nhớ.
Về người nhạc sĩ tài hoa này.
Với tôi thì.
Ngoài là một người con.
Tôi lại chính là một người bạn đồng nghiệp của cha mình.
Nên thực sự là có.
Rất là nhiều kỷ niệm.
Tất cả những cái ca khúc của cha tôi.
Hầu như tôi đều nắm rõ.
Thơ còn đã từng thể hiện rất nhiều bài hát của bố mình.
Vì bố tôi đã từng đưa tôi.
Để mà đi báo cáo tác phẩm.
Để những cái bài hát mà cụ đã sáng tác ấy.
Bố tôi đi đâu là hay đưa tôi đi theo.
Ngoài những giờ lúc cụ làm việc.
Đấy, tôi được nghe hết các cái chuyện.
Trên trời dưới đất của các nhạc sĩ.
Tiền bối nói chuyện về cuộc đời.
Rất là nhiều.
Và đó cũng là những cái kiến thức rất là quý báu.
Đã giúp cho tôi trưởng thành hơn sau này trong cuộc sống.
Nhạc sĩ Lê Việt Hòa.
Từng học âm nhạc ở trường âm nhạc Việt Nam.
Nay là Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Sau khi tốt nghiệp.
Ông trở về làm việc tại Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Nhạc sĩ Lương Nguyên.
Là người đã có những năm tháng.
Cùng làm việc cùng ban biên tập âm nhạc.
Với nhạc sĩ Việt Hòa.
Tại Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Đến bây giờ.
Những kỷ niệm về nhạc sĩ Lê Việt Hòa.
Trong ông vẫn vẹn nguyên.
Anh Hòa là người đam mê.
Suốt ngày tôi thấy anh lẩm bẩm.
Một cái giai điệu gì đấy.
Hoặc là một cái đề tài gì đó.
Thì tôi thấy.
Cái đó là rất đáng trân trọng.
Đối với người yêu nghề.
Cái khả năng bộc lộ của anh ấy.
Tất cả nó biểu lộ trong những cái bài hát của anh.
Khi hát lên.
Thì người ta nhận ra.
Là cái giai điệu nó gắn liền.
Với những cái hơi thở của dân tộc.
Lúc thì mang một chút.
Của cái âm hưởng này.
Lúc thì mang một chút của cái âm hưởng kia.
Nhưng tựu chung nó là gắn liền.
Với cái âm nhạc dân tộc.
Trong sự nghiệp sáng tác của mình.
Nhạc sĩ Lê Việt Hòa sáng tác.
Rất nhiều ca khúc gây được dấu ấn.
Như Gửi sông La.
Rừng Hà Tuyên quê em.
Cô gái Nà Hang.
Lá diêu bông.
Nhớ xứ Đoài.
Mùa xuân trên sông Tô.
Ngoài ra ông cũng đóng góp nhiều tác phẩm về đề tài người chiến sĩ.
Công an Nhân dân.
Âm nhạc của ông không chỉ đậm đà.
Chất dân gian mang đặc trưng.
Của nhiều vùng miền.
Mà còn mang giai điệu, tiết tấu mới lạ.
Nhạc sĩ Đoàn Bổng.
Là một người bạn rất thân thiết.
Với nhạc sĩ Lê Việt Hòa.
Với ông, nhạc sĩ Lê Việt Hòa.
Là một nhạc sĩ tài năng.
Có lòng say mê.
Với âm nhạc.
Lê Việt Hòa có thể nói là một con người.
Sống rất bình dị.
Bình dị, chân chất.
Và rất chân thực.
Nhưng mà trong con người ông.
Thì cũng có thể nói.
Up những cái chất liệu.
Mỗi người có một cái cách tiếp thu dân ca.
Nhưng mà tôi đánh giá.
Ông viết có thể là nó rất đa dạng.
Chơi với nhạc sĩ Lê Việt Hòa.
Cho biết là.
Ông cũng làm nhiều thơ đấy.
Mà thơ của ông cũng rất hay.
Hoàn cảnh ra đời bài hát.
Là khi tình cờ nhạc sĩ.
Lê Việt Hòa đọc được một tập thơ.
Của nhiều tác giả.
Trong đó có bài Chiếc nón bài thơ.
Của tác giả Sơn Tùng.
Nói về nỗi nhớ quê hương xứ Nghệ.
Khi bắt gặp hình ảnh chiếc nón bài thơ.
Nơi nước Nga xa xôi.
Bài thơ đó.
Chính đã gợi cái nguồn cảm xúc cho tôi.
Để viết thành một cái bài hát tình ca.
Mà bài hát đó là bài hát.
Nón bài thơ xứ Nghệ.
Cho nên buộc là tôi phải lấy cái chất liệu.
Âm nhạc dân gian của xứ Nghệ.
Tuy vậy nhưng mà.
Mình là người nhạc sĩ thì mình không thể.
Lấy những cái chất âm nhạc dân gian.
Nguyên dạng được mà phải phát triển.
Phải nâng cao lên để cho nó.
Hợp với thời đại. Mình không phải là nhà thơ.
Mà mình làm với một cái tình cảm.
Của mình thật, mình yêu cái đất Nghệ.
Của mình. Từ cái yêu đất Nghệ này.
Mình yêu tất cả cái đất nước này, thấy Kiều Hưng hát.
Cái giai điệu đẹp quá.
Khơi từ cái dân ca xứ Nghệ.
Nhưng mà nó không dừng lại.
Dân ca mà nó nâng lên.
Sang trọng lắm.
Em chiếc nón bài thơ.
hoàn thành năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Khi miền Nam hoàn toàn giải phóng.
Và được xem là một trong những bản.
Tình ca đầu tiên sáng tác.
Sau ngày đất nước thống nhất.
Sau khi được phát lên sóng.
Phát thanh, bài hát được nhân dân.
Rất yêu thích và nằm trong.
Danh sách được giải thưởng của Hội.
Nhạc sĩ và đài truyền hình.
Việt Nam trong đợt sáng tác.
Ca ngợi chiến thắng 30 tháng 4.
Ông viết trong cái thời kỳ mà.
Đất nước ta là.
Là tổng tuyển cử.
Để thống nhất đất nước, bầu ra một cái quốc hội.
Thế cho nên.
Bài hát của ông hàng ngày được vang lên.
Trên làn sóng Đài Tiếng nói Việt Nam.
Đến với công chúng rất là nhanh.
Mọi người ai nghe cũng thích.
Và bài hát của ông sau này.
Càng về sau càng nhiều.
Trong các hội diễn nghệ thuật quần chúng.
Tôi đi chấm thi.
Thì rất nhiều cái đơn vị tôi chấm thi.
Thì họ đều hát bài Gửi Em Chiếc Nón, bài thơ của nhạc sĩ Lê.
Việt Hòa.
Thì đấy cũng là cái điều mà tôi rất là vui.
Tôi có người bạn cùng học.
Còn bây giờ anh.
Đã có những cái tác phẩm đóng góp cho đời.
Nón bài thơ, em đội nón bài thơ.
Đi đón ngày hội mới.
Cái ngày hội đây chính là ngày hội của non sông.
Ngày hội của đất nước được độc lập tự do.
Với bài hát này thì bố tôi không ca ngợi.
Trực tiếp cái ngày giải phóng mà bố tôi ca ngợi.
Cái thành quả.
Sự giải phóng, của thống nhất đất nước.
Vì có được độc lập tự do thì anh.
Mới được đi bên em.
Anh mới được cùng nhau đi ngày hội. Anh.
Anh và em mới có cuộc sống hạnh phúc.
Có một điều hết sức thú vị.
Là nhờ bài hát Gửi em chiếc nón bài thơ.
Được yêu thích.
Và hát rộng rãi.
Mà nhiều người mới tìm hiểu và biết rằng.
Chiếc nón bài thơ gắn với hình ảnh xứ Huế.
Lại có nguồn gốc.
Bắt đầu từ mảnh đất Nghệ An.
Đã từng được đi vào thi ca một thời.
Anh gửi tặng nón bài thơ quê mẹ.
Gửi cho em dòng sông Cửa Bể.
Cả vầng trăng và cả trời xanh.
Nước dưới sông.
Có khi đầy.
Trăng trên trời.
Tình đôi ta.
Tứ vậy.
vẫn cho em
tình đôi ta
Giờ.
Vẫn tròn như.
Chiếc nón bài thơ.
Cái bài thơ gốc ấy.
Nó rất dài.
Và cái tác giả.
Của cái bài thơ đó.
Nhằm vào một mục tiêu khác.
Với cái mục tiêu của người làm nhạc.
Anh Hòa thì.
Ở trong cái bài thơ đó.
Nhưng lại khai thác ở khía cạnh.
Có tính phổ quát hơn.
Và đúng cái lúc mà.
Giải phóng đất nước.
Cái không khí lúc đó.
Tạo cho anh Hòa có một cảm xúc.
Tôi cho rằng.
Có một cái cách nhìn rộng mở hơn.
Trong một đợt bố tôi đi sáng tác.
Thì bố tôi không ngủ được.
Thì mới ra cửa sổ để mà.
Nhìn ra bên ngoài.
Thì vô tình thấy có một cái người đàn ông.
Mà đêm người ta đi ngoài đường ấy.
Thì người ta vừa đi người ta vừa ngân nga.
Câu hát bài Gửi em chiếc nón, bài thơ của bố tôi.
Và lúc bố tôi bảo.
Sao lúc ấy mình sướng thế.
Đúng thực ra là cái phần thưởng của người nghệ sĩ.
Không phải là tiền bạc.
Mà là cái tác phẩm của mình.
Đã được công chúng.
Người ta thích.
Những người có tài năng là những người biết là.
Mang một dấu ấn của mình trong.
Trong mỗi tác phẩm.
Cho nên những cái con người đó.
Thì bao giờ cũng có những tác phẩm để lại.
Trong lòng công chúng.
Mà anh Lê Việt Hòa là một thí dụ.
Từ bài thơ của nhà thơ Sơn Tùng.
Nói về tình yêu với xứ Nghệ.
Nhạc sĩ Lê Việt Hòa.
Đã mang đến nhạc phẩm.
Gửi em chiếc nón bài thơ.
Với nội dung rộng lớn hơn.
Khi mượn chuyện tình yêu đôi lứa.
Để nói về tình yêu quê hương, đất nước.
Bài hát thể hiện.
Sự vui mừng, hạnh phúc.
Của anh, của em.
Của cả dân tộc.
Trong ngày đất nước thống nhất.
Gửi cho em chiếc nón bài thơ.
Mang.
Lợp vào đây.
Non bài thơ.
Nước non ta nay.
Vẹn tròn.
Chiếc.
Non bài.
gửi cho em dòng sông
Sức hấp dẫn.
Của Gửi Em Chiếc Nón Bài Thơ.
Chính là ở sự dung dị.
Nhưng rất đầm thắm của giai điệu.
Người nghe bị cuốn hút.
Vào một giai điệu hết sức ngọt ngào.
Đắm say, đầy ắp tình yêu thương.
Và bịn rịn nỗi nhớ.
Khi mà có cái rung cảm về.
Những cái bài thơ.
Và những câu thơ đầu gợi mở cho anh.
Anh gửi cho em chiếc nón bài thơ.
Xứ Nghệ, đúng không?
Thế khi mà nói đến xứ Nghệ thì người ta tưởng là.
Phải anh ơi chứ vàng vội.
Ta cứ nghĩ là phải có cái chất đấy.
Nhưng mà không phải như vậy.
Tức là anh ấy thực sự là ý đồ của anh ấy.
Vượt ra khỏi cái vùng đất đấy.
Để mang đến một cái tầm nhìn rộng hơn.
Và tôi cho đấy là cái thành công.
Rất lớn của tác giả.
Và tôi nghĩ rằng là nó sẽ sống rất dài.
Rất lâu cùng với cái.
Thời gian và cái mốc.
Son lịch sử đó.
Đã 45 năm.
Bài hát Gửi em chiếc nón bài thơ.
Vẫn còn vẹn nguyên cảm xúc.
Dạt dào của những ngày đầu.
Nước non liền một giải.
Vẹn tròn như chiếc nón bài thơ.

Với sức lan tỏa của mình.
Gửi em chiếc nón bài thơ.
Cùng bài hát Gửi sông La.
Của nhạc sĩ Việt Hòa.
Đã vinh dự được nhận giải thưởng nhà nước.
Về văn học nghệ thuật năm hai nghìn.
Đây là phần thưởng xứng đáng.
Cho những cống hiến của ông.
Đối với nền âm nhạc nước nhà.
subscribe cho kênh ghiền mì gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn